các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
trước tình hình này mới đây thứ trưởng y tế nguyễn trưởng sơn cho biết
Sóng người dân các tỉnh miền Tây đổ về quê vô cùng lớn, khiến nhiều khu cách ly tại các tỉnh bị quá tải. Trước tình hình này, mới đây, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, người dân có thể cách ly tại nhà khi đi lại giữa các tỉnh. Sau đây là thông tin chi tiết.
Trả lời về vấn đề liên quan đến việc cách ly đối với người dân đi lại giữa các tỉnh.
Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, người dân không phải cách ly tập trung.
Nếu các thành viên trong gia đình chấp thuận cùng cách ly tại nhà.
Đồng thời, ông cũng khẳng định việc cách ly tại nhà phù hợp với chủ trương.
Thích ứng an toàn, linh hoạt với COVID-19 mà Thủ tướng đã nhiều lần nêu ra gần đây.
Trước thực tế nhiều tỉnh, thành đang áp dụng các biện pháp xét nghiệm, cách ly khác nhau.
Với người dân di chuyển vào địa bàn, Thứ trưởng Sơn nói, mỗi địa phương có những đặc thù.
Và tình hình dịch bệnh riêng. Ông nói các tỉnh thành có thể đưa thêm quy định.
Để đảm bảo phù hợp với thực tiễn, nhưng tối thiểu phải đáp ứng các điều kiện.
Mà Bộ Y tế đã hướng dẫn. Như vậy, việc áp dụng biện pháp xét nghiệm, cách ly cụ thể.
Còn tùy thuộc vào quy định của địa phương. Tuy nhiên, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Đề nghị các tỉnh, thành khi áp dụng biện pháp chống dịch phải căn cứ theo quy định.
Khung của Bộ Y tế. Sau khi Bộ Y tế ban hành hướng dẫn nêu trên, một số tỉnh thành.
Cho biết sẽ xem xét điều chỉnh biện pháp cách ly, xét nghiệm người vào địa bàn.
Ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Đối với người ở các khu vực đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Thì không được di chuyển ra khỏi nơi đang giãn cách. Trường hợp bất khả kháng.
Khi về thành phố phải cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Kết thúc thời gian cách ly tập trung, người dân tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 7 ngày, người cách ly phải tự trả các chi phí, người đến từ địa phương.
Đang áp dụng chỉ thị 15 và chỉ thị 19, nếu đã tiêm đủ liều vaccine qua 14 ngày.
Kể từ mũi tiêm cuối, được cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm một lần, tuân thủ 5K.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc tiêm đủ liều nhưng chưa qua mười bốn ngày.
Được cách ly tại nhà 14 ngày, xét nghiệm một lần. Người đến từ khu vực có dịch khác.
Nếu là F khỏi bệnh sẽ được cách ly tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm một lần, nếu kết quả âm tính được kết thúc cách ly.
Người tiêm đủ liều vaccine covid mười chín và đã qua mười bốn ngày được cách ly tại nhà mười bốn ngày.
Xét nghiệm hai lần, tuân thủ 5K. Người chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc tiêm đủ liều.
Nhưng chưa qua 14 ngày, phải cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm 3 lần, tự trả chi phí.
Sau đó, những người này tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày.
Người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ được cách ly tại nhà 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Tại Đà Nẵng, từ ngày 29 tháng 9, chính quyền nới lỏng cho người dân được ra vào thành phố với điều kiện.
Người đến từ vùng không có dịch, vùng không có ca mắc cộng đồng trong mười bốn ngày.
Hoặc không áp dụng chỉ thị 15, 16, xét nghiệm PCR âm tính trong 72 giờ hoặc test nhanh.
Người dân trước khi đến Đà Nẵng thì vào mục đăng ký vào Đà Nẵng trên app mobile Đà Nẵng Smart City.
Hoặc truy cập trong web khaibaoyt.danang.gov.vn để đăng ký trực tuyến.
Thay vì liên hệ trực tiếp như trước.
Và được cấp mã QR thay thế cho khai báo y tế khi vào thành phố.
Với hướng dẫn mới của Bộ Y tế, lãnh đạo thành phố cho biết sẽ giao Sở Y tế.
Có văn bản hướng dẫn cho các đơn vị thực hiện.
Tuy nhiên, chúng tôi cũng rất lo lắng về việc cách ly tại nhà vì thời gian gần đây.
Nhiều địa phương đón người về từ vùng dịch, từ các tỉnh phía Nam đã phát hiện nhiều ca dương tính.
Một lãnh đạo Đà Nẵng nói và cho biết thành phố có thể sẽ ban hành một số quy định.
Theo đặc thù của địa phương. Đà Nẵng cũng sẽ huy động tối đa tổ Covid cộng đồng.
Để giám sát người từ vùng dịch về. Đà Nẵng đang siết chặt các cửa ngõ.
Yêu cầu tất cả người trên phương tiện vào thành phố phải được lấy mẫu test nhanh.
Và đến nay đã phát hiện 10 F về từ vùng dịch.
Những ngày qua, người dân Đà Nẵng về từ vùng dịch không nhiều.
Trong ngày bốn tháng 10 có 24 người, ngày ba tháng 10 là 34 người.
Cộng dồn từ đầu đợt dịch lần này đến nay là có 3.158 người về thành phố.
Trong đó 105 người phải cách ly tập trung, 40 người dương tính.
Tại Hà Tĩnh, tỉnh tổ chức kiểm soát người về từ phía Nam tại cửa ngõ ở xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Những trường hợp ho, sốt sẽ được đưa đi cách ly tập trung.
Với người ngoại tỉnh, sau khi loại trừ yếu tố dịch tễ, sẽ được lực lượng chức năng hỗ trợ tiếp tục hành trình.
Những người về lưu trú tại tỉnh sẽ được bàn giao cho các huyện, thị xã, thành phố để có phương án chống dịch phù hợp.
Tại cuộc họp chống dịch COVID-19 chiều 4 tháng 10, Ban chỉ đạo tỉnh xác định.
Thời gian tới, việc cách ly tại nhà là chủ đạo.
Với các trường hợp cách ly tập trung, các địa phương cần giả soát lại những người có hoàn cảnh khó khăn để có chính sách giúp đỡ.
Hà Tĩnh có hơn 191.000 người làm việc ngoại tỉnh, trong đó 70% là các tỉnh, thành phía Nam.
Tp hcm đông nhất với 29.500 người, Bình Dương 23.000, Đồng Nai hơn 10.000.
Từ cuối tháng 7 đến nay, tỉnh đón miễn phí hơn 2.000 người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Về quê bằng một chuyến tàu hỏa và 6 chuyến bay.
Tối mùng 1 tháng 10, Ubnd Hà Tĩnh đồng ý cho công ty cổ phần du lịch Hà Tĩnh tổ chức đón người dân.
Từ các tỉnh phía Nam về quê bằng đường hàng không, kinh phí 6,5 triệu đồng trên một người.
Dự kiến ngày 15 tháng 10 sẽ bay chuyến đầu tiên.
Tại Vĩnh Phúc, ông Lê Duy Thành, Chủ tịch UBND tỉnh cho biết sẽ nghiên cứu để sửa đổi các biện pháp cách ly.
Xét nghiệm với người đến địa bàn cho phù hợp với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, ngày 3 tháng 10, người dân từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến nơi nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F khỏi bệnh, trước khi di chuyển phải làm xét nghiệm trong 72 giờ.
Đến nơi tự cách ly tại nhà 7 ngày, làm xét nghiệm hai lần tiếp theo.
Với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều, Sở Y tế nơi tiếp nhận sẽ đánh giá dịch tễ và tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để xem xét cho người dân tự cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Định kỳ 2 ba ngày trên một lần hoặc xét nghiệm PCR 5 bảy ngày trên một lần.
Người từ khu vực nguy cơ đến nơi nguy cơ tương đương hoặc bình thường mới.
Không cần xét nghiệm nếu đã có chứng nhận tiêm chủng đủ liều hoặc F khỏi bệnh.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều, đi từ khu vực nguy cơ đến nơi khác.
Phải cách ly tại nhà 7 ngày, tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Hướng dẫn xét nghiệm, cách ly khi người dân đi lại giữa các tỉnh.
Bộ Y tế hướng dẫn việc giám sát, xét nghiệm, cách ly với người dân di chuyển giữa các địa phương.
Dựa trên 4 cấp độ nguy cơ dịch bệnh ở mỗi nơi.
Theo văn bản ban hành ngày 3 tháng 10 của Bộ Y tế.
Người dân từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến nơi nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Đều đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F khỏi bệnh.
Thì trước khi di chuyển phải làm xét nghiệm trong 72 giờ.
Đến nơi tự cách ly tại nhà 7 ngày, làm xét nghiệm hai lần tiếp theo.
Với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều.
Sở Y tế nơi tiếp nhận sẽ đánh giá dịch tễ và tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để xem xét cho người dân tự cách ly tại nhà 14 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên định kỳ 2 ba ngày trên một lần.
Hoặc xét nghiệm PCR 5 đến 7 ngày trên một lần.
Những người này vẫn phải xét nghiệm trong 72 giờ trước khi di chuyển đến nơi khác.
Người từ khu vực nguy cơ đến nơi nguy cơ tương đương hoặc bình thường mới.
Không cần xét nghiệm nếu đã có chứng nhận tiêm chủng đủ liều.
Hoặc đã từng mắc covid mười chín và được chữa khỏi.
Có giấy xác nhận khỏi bệnh hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng.
Người dân vẫn phải thực hiện 5K, hạn chế tiếp xúc, tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Thông báo cho cơ quan y tế nếu có triệu chứng ho, sốt, đau họng, khó thở, mất vị giác.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều đi từ khu vực nguy cơ đến nơi khác.
Phải cách ly tại nhà 7 ngày, tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Những người này xét nghiệm hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy trong thời gian cách ly tại nhà.
người đi từ khu vực nguy cơ đến nơi khác
Thấp đến nơi nguy cơ cao hơn sẽ do Sở Y tế địa bàn tiếp nhận.
Đánh giá để hướng dẫn theo dõi, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm khi cần thiết.
Trước đó, cuối tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đề nghị những người đã tiêm một liều vaccine.
Sau 3 tuần hoặc đã tiêm đủ liều, F khỏi bệnh trong 6 tháng.
Sẽ không phải xét nghiệm khi tham gia giao thông đường sắt, hàng hải, hàng không.
Tp hcm đang xây dựng phương án đi lại giữa thành phố và các tỉnh lân cận.
Là Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh.
Dự kiến, người dân đã tiêm vaccine ít nhất một mũi hoặc F khỏi bệnh.
Sẽ được di chuyển giữa bốn tỉnh này.
Tuy nhiên, những người này phải có giấy xét nghiệm âm tính trong 7 ngày.
Mới được đi lại giữa các địa phương.
Theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Tháng 5 năm 2021 có 4 cấp độ nguy cơ về dịch bệnh gồm.
Nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, nguy cơ và bình thường mới.
Cấp độ nguy cơ rất cao nếu có chùm F chưa rõ nguồn lây.
Hoặc f tại khu công nghiệp, trường học, siêu thị, nơi khó kiểm soát.
Cấp độ nguy cơ cao nếu có f chưa rõ nguồn lây.
Hoặc f có nguồn lây từ nhà máy, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chợ dân sinh, bệnh viện.
Cấp độ nguy cơ, nếu có F, xác định được nguồn lây trong cộng đồng.
Cấp độ bình thường mới, an toàn nếu địa phương không thuộc ba trường hợp nêu trên.
An Giang, F cũng có thể cách ly tại nhà.
Mới đây, sáng mùng 4 tháng 10.
Tại cuộc họp đột xuất của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh An Giang.
Ubnd tỉnh đã thống nhất phương án để người dân về và tự cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại nhà sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Nhằm giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Những ngày qua, số lượng người dân ở An Giang sống, lao động tại tp hcm.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An về quê là hơn 27.000 người.
Nhằm giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đồng ý cho các trường hợp.
Áp dụng cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Gồm những người đã được tiêm một mũi, hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
F đã khỏi bệnh, người có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Các trường hợp là F1 và F0 không triệu chứng.
Đối với người tự cho về, cách ly theo dõi tại nhà.
Địa phương sẽ gắn biển cảnh báo, có sự giám sát của chính quyền.
Ubnd tỉnh An Giang quy định các trường hợp f.
Được khẳng định dương tính bằng xét nghiệm RT-PCR.
Được cho cách ly tại nhà, phải không có triệu chứng lâm sàng.
Không có các bệnh nền, đồng thời có khả năng chăm sóc bản thân.
Như ăn uống, tắm rửa, giặt quần áo, vệ sinh.
Riêng F1 và người dân về từ tp hcm, các tỉnh lân cận được áp dụng cách ly tại nhà.
Phải đáp ứng các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế như có phòng riêng tách biệt.
Nhà không quá đông người, không có người lớn tuổi, người bệnh nền.
Đối với các trường hợp không đảm bảo điều kiện cách ly.
Điều trị tại nhà, tỉnh bố trí cách ly tập trung.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho biết.
Các trường hợp cách ly, điều trị tại nhà phải có cam kết.
Thực hiện đúng các quy định cách ly, điều trị theo quy định.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Người thân trong gia đình cam kết có khả năng theo dõi.
Hỗ trợ người cách ly điều trị tại nhà trong suốt thời gian cách ly điều trị.
Kịp thời khai báo khi có các triệu chứng bệnh ho, sốt.
Người cách ly, điều trị tại nhà thực hiện xét nghiệm RT-PCR theo quy định.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm, tiến triển nặng và tử vong.
Theo ông Bình, thời gian người dân thực hiện cách ly, điều trị tại nhà.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của các địa phương từ huyện, xã, khóm, ấp.
Các tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng tại nơi cư trú có trách nhiệm kiểm tra.
Khám sát phòng ngừa, điều kiện vệ sinh, sinh hoạt của bệnh nhân, người thân.
Đảm bảo các quy định, tránh lây nhiễm chéo và lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Phối hợp với tổ chức chính trị, xã hội như phụ nữ, đoàn thanh niên.
Vận động xã hội hóa, kịp thời chăm lo, hỗ trợ người dân về quê.
Vượt qua khó khăn trước mắt, sàng lọc thống kê các trường hợp người dân mới về.
Trường hợp nào đã được tiêm một mũi vaccine để có kế hoạch tiêm mũi hai.
Nhằm nâng cao hiệu quả bảo vệ của vaccine.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, tính đến sáng mùng 4.
Tỉnh đã tiếp nhận gần 28.000 người. Các địa phương trong tỉnh đã đón về trên 15.000 người.
Qua báo cáo của 7 trên 11 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Trong số người đã tiếp nhận về các địa phương, đã ghi nhận 80 trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm RT PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Và 50 trường hợp test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp.
Của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin.